Mùa này trên các cánh đồng ngập nước, hoạt động đánh bắt thủy sản về đêm của ngư dân các tỉnh miền Tây diễn ra nhộn nhịp hơn.
Bà con thường bắt đầu chuyến đánh bắt từ 2 đến 3 giờ đêm và cập bến lúc rạng sáng để kịp bán cho các thương lái.
Dù vất vả nhưng đây là nguồn thu nhập chính của người dân.
Ba giờ đêm, trên cánh đồng nước nổi xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vợ chồng ông Lê Văn Tây tranh thủ thăm những tay dớn cuối cùng để thu dọn các ngư cụ cập bến.
Tại đây, cá phải được phân loại để cân cho thương lái với giá cả khác nhau.
Mùa này, bà con đánh bắt được các loại cá như cá lăn, cá kết, cá chạch và đặc biệt là cá linh.
Tôi nói chung là sống nghề ngoài nước đó chú, không có đất ruộng.
Chỉ có chờ mùa nước rồi chỉ có làm vớn này thôi.
Đúng giờ thiên nhiên thường năm thì cá nước bắt đầu.
Tháng 6 là nước vô đồng mình rồi.
Thì lúc đó con cá nó tới giờ này thì con cá nó bự.
Còn năm nay nước về trễ đó chú.
Thành ra cá nó quá nhỏ.
Cũng giống như các hộ dân ở xã Thường Thới Hậu B.
Vợ chồng bà Nguyễn Thị Khuya ở xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Hàng năm, khi kết thúc hai vụ lúa, vợ chồng bà Khuya gác lại chuyện đồng áng.
Để đánh bắt thủy sản mùa nước nổi.
Mấy bữa hổm thì ngày 300-400, bữa này được ngày 600-700, 700-800.
Tại mình ở đây.
Làm ruộng.
Xong rồi đi quay lại cắn.
Kết thúc một đêm mưu sinh trên đồng nước nổi.
Số cá đánh bắt được sẽ bán cho thương lái lên chợ.
Đợi khi màn đêm buông xuống, lại bắt đầu chuyến đánh bắt mới.
Sinh kế của ngư dân vùng lũ cứ thế kéo dài suốt 3 đến.